Thưa quý vị và các bạn, vào tối qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Ninh Bình đã tạm giữ đối tượng Phạm Văn Dũng.
Sinh năm 1985, trú tại thành phố Ninh Bình, tỉnh Ninh Bình về hành vi giết người.
Và Dũng cũng chính là hung thủ trong vụ sát hại người tình phân xác gây xôn xao dư luận.
Tại cơ quan công an, bước đầu đối tượng Dũng khai nhận tuy đã có vợ.
Thế nhưng khoảng hơn một năm nay, thông qua mạng xã hội quen biết và thuê nhà trọ sống cùng với chị Nguyễn Thị Thêm.
Sinh năm 1992, hiện làm thuê tại thành phố Ninh Bình.
Vào sáng ngày 23 tháng 3, Thêm đến nhà chị gái của Dũng trả đồ cá nhân để về thành phố Tam Điệp.
Nhưng Dũng không đồng ý, giữa hai bên xảy ra mâu thuẫn cãi nhau.
Sau đó đối tượng giữ thêm ở lại nhà không cho đi.
Đến khoảng 18 h 45 phút cùng ngày lại tiếp tục xảy ra mâu thuẫn cãi nhau.
Dũng đã dùng tay bóp cổ Thêm đến khi ngừng thở.
Sau đó Dũng bỏ.
Thi thể nạn nhân vào nồi nấu bánh chưng rồi mua xăng về đốt nhưng thấy mùi nên đã dập tắt lửa.
Đến trưa ngày 25 tháng 3, Dũng đem thi thể đến phòng tắm ở tầng 1.
Phân xác bỏ vào hai thùng nhựa rồi mang lên tầng 2 cất giấu vào trong tủ.
Đến ngày 27 tháng 3, ông Phạm Văn Năm là bố đẻ của Dũng về nhà.
Con gái thì phát hiện Dũng có những biểu hiện tâm lý bất thường.
Thấy xe máy của Thêm nhưng không thấy người đâu.
Ông nghi ngờ con trai đã sát hại bạn gái nên đến cơ quan công an để trình báo.
Đồng thời khóa cửa đề phòng Dũng bỏ trốn.